Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai hiện đang điều tra làm rõ vụ ngâm tẩm sầu riêng vào thùng nước màu vàng.
Nghi là hóa chất tại cơ sở sơ chế thu mua trái cây Hùng Thuận, ấp Bảo Định, xã Xuân Định, huyện Xuân Lộc.
Do ông Nguyễn Thành Tâm, 34 tuổi làm chủ.
Tại hiện trường, cơ sở có hơn 800 thùng sầu riêng đã bôi nhúng dung dịch màu vàng với tổng trọng lượng là khoảng 14 tấn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện gần 20 chai hóa chất, khoảng 30 kg tem có in nhiều loại chữ nước ngoài, hơn 10 gói bột màu không nhãn hiệu.
Hiện công an huyện Xuân Lộc đang tạm giữ toàn bộ tang vật và phương tiện vi phạm, đồng thời gửi mẫu sản phẩm đến cơ quan chức năng kiểm nghiệm.
Và tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.